Thưa quý vị, Bộ Giao thông Vận tải đã ban hành công điện về bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân năm 2022.
Đáng chú ý trong văn bản này là yêu cầu xả trạm nếu xảy ra ùn tắc tại trạm thu phí trong dịp Tết.
Cụ thể, để phục vụ tốt nhu cầu đi lại của nhân dân, bảo đảm an toàn giao thông và phòng chống hiệu quả dịch COVID-19.
Trong dịp Tết Dương lịch, Tết Nguyên đán Nhâm Dần và lễ hội xuân năm 2022.
Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu Tổng cục Đường bộ kiểm tra chỉ đạo các trạm thu phí.
Tổ chức phân luồng giao thông hợp lý, giải tỏa phương tiện, không để xảy ra ủn tắc tại các trạm thu phí.
Chủ động xả trạm, mở barrier để giải tỏa phương tiện khi xảy ra ủn tắc kéo dài.
Nhất là trên các tuyến trục chính ra vào Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Các tuyến kết nối với các đầu mối giao thông trọng điểm và khu vực tổ chức lễ hội xuân.
Có biện pháp khắc phục kịp thời khi xảy ra sự cố tai nạn, đặc biệt trên các tuyến giao thông trọng điểm.
Phối hợp với các đơn vị chức năng xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về tốc độ.
Trở quá tải trọng, quá số người quy định, tăng giá vé trái quy định.